Hà Nội hoàn thành chiến dịch tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi trong 10 ngày.
Mầm non tư thục chao đảo sau dịch bệnh.
Thái Lan ghi nhận số ca tử vong do COVID-19 cao kỷ lục trong năm.
Covid-19 tái bùng phát ở Trung Quốc, nguy cơ tê liệt chuỗi cung ứng.
Lây nhiễm COVID-19 tại Mỹ gia tăng trở lại sau thời gian lắng dịu.
Kính chào quý vị và các bạn quay trở lại với bản tin COVID-19 trưa trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Trang tin cập nhật những tin tức mới nhất về COVID-19 trong nước và quốc tế.
Thưa quý vị, mới đây, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà cho biết.
Thành phố sẽ hoàn thành chiến dịch tiêm vaccine COVID-19 cho 1 triệu trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi trong 10 ngày.
Dựa trên số vaccine được phân bổ, Hà Nội sẽ tiếp tục tiêm cho nhóm tuổi này.
Theo chiến lược hạ dần độ tuổi.
Chiều ngày 16 tháng 4, Hà Nội bắt đầu tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Ghi nhận ngày đầu triển khai chiến dịch tiêm chủng, quận Hà Đông đã tiêm 140 trẻ với hai điểm tiêm.
Là trường trung học cơ sở Lê Quý Đôn và trường trung học cơ sở Lê Lợi, huyện Phú Xuyên.
Và có 160 trẻ với 3 điểm tiêm.
Trường trung học cơ sở thị trấn Phú Xuyên, trung học cơ sở xã Phượng Dực, trung học cơ sở xã Trương Mỹ, huyện Sóc Sơn.
Trong ngày 16 tháng 4, tại trạm y tế các xã thị trấn.
Đã tiêm 643 trẻ.
Vaccine được sử dụng tiêm cho trẻ lần này là vaccine Moderna.
Các em được tiêm với liều lượng 0,25 ml mỗi trẻ.
Được biết, trong đợt này, Hà Nội được phân bổ 700 liều vaccine Moderna để triển khai tiêm cho trẻ 5 đến dưới 12 tuổi.
Trong khi đó, theo giả soát thống kê, trên địa bàn thành phố có khoảng 1 triệu trẻ đủ điều kiện tiêm lần này.
Với số lượng khoảng 1 triệu học sinh, Hà Nội cần tổ chức thật khoa học để điều tiết tiêm chủng cho trẻ tốt nhất, sớm nhất.
Với số vaccine được phân bổ, Hà Nội sẽ thực hiện tiêm vaccine cho nhóm tuổi này.
Theo chiến lược hạ dần độ tuổi, phương án hạ dần độ tuổi.
Theo đó, trước mắt, khối lớp 6 tiêm trước, sau đó đến khối lớp 5 và đến cuối cùng là tiêm cho trẻ 5 tuổi.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà cho biết, thành phố sẽ hoàn thành chiến dịch tiêm lần này trong 10 ngày.
Để giám sát chặt chẽ công tác tiêm chủng an toàn, Sở Y tế Hà Nội trực tiếp đến điểm kiểm tra công tác tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5.
Đến dưới 12 tuổi.
Tại các điểm tiêm, nhà trường bố trí các khu vực theo đúng quy trình từ tiếp đón, khám sàng lọc, tiêm và theo dõi sau tiêm, chuẩn bị sẵn sàng, đầy đủ hộp thuốc cấp cứu phản vệ và trang thiết bị cấp cứu, đội phản ứng nhanh, xe cấp cứu.
Trong quá trình tiêm, cán bộ y tế tư vấn cẩn thận cho phụ huynh và các em học sinh loại vaccine sử dụng, liều lượng và theo dõi sức khỏe, chế độ dinh dưỡng cho trẻ.
Đặc biệt nếu có phản ứng bất thường với sức khỏe, phụ huynh cần liên hệ với cán bộ y tế hoặc đến cơ sở khám chữa bệnh gần nhất để được xử lý kịp thời.
Qua kiểm tra, Sở Y tế Hà Nội đánh giá cao các điểm tiêm đã thực hiện tốt các quy định của Bộ Y tế trong công tác tiêm vaccine phòng COVID-19 và sự phối hợp chặt chẽ liên ngành y tế và giáo dục.
Các trường cũng đã vào cuộc rất quyết liệt, tư vấn cho phụ huynh và các em học sinh ổn định tâm lý, hưởng ứng tham gia chiến dịch tiêm chủng, rà soát đối tượng tiêm chủng, bố trí điểm tiêm chủng đúng quy định, đảm bảo nhân lực chuẩn bị đầy đủ các điều kiện cơ sở vật chất, trang thiết bị, vật tư y tế cho các điểm tiêm vaccine được diễn ra an toàn, hiệu quả.
Lãnh đạo Sở Y tế Hà Nội yêu cầu nhà trường, y tế địa phương tăng cường truyền thông đến phụ huynh học sinh về lợi ích của việc tiêm vaccine phòng COVID-19.
Đồng thời, các đối tượng được tiêm vaccine phòng COVID-19 được cập nhật chính xác kịp thời lên hệ thống.
Có thể việc bao phủ vaccine cho trẻ em, hạ dần độ tuổi đang được Bộ Y tế triển khai nhanh chóng.
Tiêm vaccine cho trẻ giúp trẻ giảm thiểu tối đa nguy cơ mắc COVID-19 và tránh trường hợp bệnh trở nặng.
Thưa quý vị, trẻ mầm non ở Hà Nội vừa được quay trở lại trường sau gần một năm nghỉ học.
Niềm vui đến trường của cô trò trong ngày đi học gắn liền với nỗi lo giáo viên, bảo mẫu, bảo vệ, đặc biệt là việc thiếu trường học ở khối mầm non tư thục.
Với trên 500 trường phải giải thể trong thời gian qua.
Hà Nội là một trong những địa phương cho trẻ mầm non nghỉ dài nhất cả nước.
Từ đầu tháng 3 năm 2022, một làn sóng bán trường loang ra do các chủ trường rơi vào tình trạng khánh kiệt về tài chính.
Anh Nguyễn Thế Phong, phụ huynh gửi con ở cơ sở mầm non Tomikit Hàm Nghi, Nam Từ Liêm, Hà Nội hoang mang.
Khi chủ trường thông báo chính thức đóng cửa.
Cũng theo một số phụ huynh, đây là cơ sở mầm non được nhiều người tin cậy vì phương pháp giáo dục hiện đại.
Các dịch vụ đáp ứng nhu cầu của một bộ phận dân cư có thu nhập trung bình trở lên.
Ở khu đô thị Vinhomes Gardenia.
Nhưng khi phải đóng cửa kéo dài vì dịch, cơ sở này đã không còn đủ năng lực tài chính.
Cô Thái Hồng, hiệu trưởng một cơ sở mầm non ở quận Nam Từ Liêm, Hà Nội cho biết.
Có hai cơ sở mầm non, một cơ sở đầu tư ban đầu trên dưới 1 tỷ đồng.
Nhưng sau 10 tháng liên tục phải đóng cửa, cô Hồng và gia đình đã phải quyết định giải thể một cơ sở.
Cô Thái Hồng chia sẻ.
Tiền thuê mặt bằng là 30 triệu một tháng.
Trong 6 tháng đầu năm 2021, chủ cho thuê giảm 50% để duy trì.
Đầu năm 2022, mức giảm này rút đi, chúng tôi phải chi trả 70% chi phí.
Tôi đã thế chấp nhà vay vốn ngân hàng để trả tiền mặt bằng của một số cơ sở.
Còn một số cái khác phải chấp nhận giải thể.
Một trường hợp khác, chị Nguyễn Thanh Huyền, chủ hệ thống mầm non Ong Việt Hà Nội cũng cho biết.
Vừa phải quyết định giải thể một trong hai cơ sở vì sắp khánh kiệt.
Theo chị Huyền, tiền thuê mặt bằng mỗi cơ sở 22 triệu đồng một tháng.
Cô Hoàng Thúy Hằng, quản lý hệ thống mầm non Happy Time Hà Nội cũng cho biết.
Những ngày này, điện thoại của cô liên tục nhận tin nhắn của các chủ trường mầm non.
Hỏi có mua lại thiết bị dạy học, đồ chơi, nhận chuyển nhượng địa điểm đã thuê không.
Đáng lưu ý là hầu hết những cơ sở đang bán tống bán tháo để giải thể.
Là những cơ sở có quy mô vừa nhỏ, đáp ứng nhu cầu gửi con của nhóm phụ huynh bình dân.
Người lao động ở nông thôn hay công nhân trong khu công nghiệp.
So với nhiều địa phương, cơ sở mầm non tư thục ở Hà Nội chịu ảnh hưởng nặng nề nhất.
Vì trong 3 năm xảy ra dịch bệnh, trường chỉ mở cửa vài tháng.
Trong đó liên tục một năm ròng rã phải đóng cửa.
Theo thống kê của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Thành phố hiện có 1.145 cơ sở giáo dục mầm non với hơn 525.000 trẻ theo học.
Trong đó, trẻ em theo học tại các cơ sở giáo dục mầm non độc lập thuộc loại hình dân lập.
Tư thục là hơn 158.000 trẻ, chiếm 30%.
Khi các cơ sở mầm non tư thục trao đảo vì dịch bệnh.
Thì sẽ có nhiều nguy cơ thiếu chỗ học.
Thời gian qua, dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Khiến không ít các ngành nghề bị chịu ảnh hưởng nghiêm trọng.
Trong đó có cả giáo dục tư nhân.
Trong thời gian tới, dịch được kiểm soát.
Hệ thống giáo dục tư nhân hy vọng sẽ khôi phục lại hoạt động như trước.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hải Dương.
Sẽ phân bổ 18.200 liều vaccine cho các địa phương.
Đơn vị để triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 5 đến dưới mười hai tuổi.
Chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi tại Hải Dương.
Bắt đầu từ ngày 19 tháng 4.
Sở Y tế Hải Dương đã ấn định chọn học sinh lớp 6.
Trường Trung học cơ sở Tân Bình, thành phố Hải Dương.
làm điểm để triển khai chiến dịch tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho trẻ 5 đến dưới 12 tuổi.
Thành phố Hải Dương đã giao trung tâm y tế phối hợp các phòng y tế.
Giáo dục và Đào tạo, công an và phường Tân Bình.
Thiết lập điểm tiêm chủng lưu động.
Tại trường trung học cơ sở Tân Bình.
Trong đó, ngoài các đội tiêm chủng.
Địa phương chuẩn bị sẵn các đội xử lý phản vệ và cấp cứu tại chỗ.
Trường Trung học cơ sở Tân Bình hiện có 528 học sinh lớp 6.
Trong đó có 340 em chưa mắc covid mười chín.
Còn lại 188 trường hợp mắc COVID-19 chưa qua 3 tháng.
Chiến dịch tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ năm đến dưới mười hai tuổi.
Sẽ được triển khai đồng loạt sau đó trong toàn tỉnh.
Bên cạnh việc chuẩn bị đầy đủ các điều kiện cần thiết.
Các địa phương yêu cầu các nhà trường và gia đình.
Cần quan tâm tuyên truyền, giải thích, tạo tâm lý thoải mái cho học sinh.
Để các em yên tâm tham gia chiến dịch.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hải Dương sẽ phân bổ.
Liều vaccine được Bộ Y tế cấp về cho các địa phương đơn vị.
Để triển khai điểm tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 5 đến dưới mười hai tuổi.
Nếu như các thành phố lớn như Hà Nội, Tp hcm.
Bắt đầu triển khai tiêm vaccine cho trẻ 5 đến dưới 12 tuổi.
Vào ngày 16 tháng 4, thì tỉnh Hải Dương cũng đang chuẩn bị triển khai chiến dịch.
Bao phủ vaccine COVID-19 cho lứa tuổi này vào ngày 19 tháng 4 tới.
Thưa quý vị, Bộ Y tế đang triển khai đồng bộ chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Cho trẻ từ 5 đến mười hai tuổi ở khắp các tỉnh thành.
Dưới đây là một số triệu chứng mà trẻ từ 5 đến 12 tuổi có thể gặp.
Sau khi tiêm vaccine COVID-19 và cách xử trí mà phụ huynh cần lưu ý.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi chi tiết.
Trẻ sốt sau khi tiêm vaccine covid mười chín.
Sau khi tiêm, trẻ có thể sốt nhưng đa số là mức độ nhẹ.
Ở mức độ này, cha mẹ hạn chế lạm dụng hạ sốt và kháng sinh.
Vì sốt là biểu hiện của cơ thể chống lại các tác nhân lạ.
Ở đây là vaccine để sinh ra kháng thể.
Sau này khi con gặp một tác nhân tương tự.
Cơ thể quen và kháng thể có sẵn này sẽ được huy động để tiêu diệt virus.
Lưu ý, nếu trẻ không sốt không có nghĩa là vaccine không có tác dụng.
Mà do cơ thể trẻ phản ứng khác nhau với tác nhân gây ra sốt.
Nếu trẻ sốt cao trên 38,6 độ C mới sử dụng thuốc hạ sốt.
Đau tại vị trí tiêm.
Tại chỗ tiêm sẽ sưng đau nhẹ.
Phụ huynh chỉ cần chườm ấm, massage nhẹ nhàng vùng tiêm.
Nếu sưng nóng đỏ kèm theo hóa mủ khoảng 3 đến 5 ngày.
Cha mẹ cần quan sát, chụp lại gửi bác sĩ để kiểm tra có áp xe vùng tiêm hay không.
Sưng hạch ở nách.
Trẻ có thể bị sưng hạch ở nách cùng bên với vị trí tiêm.
Một số trường hợp sưng hạch bạch huyết khác ở cổ, trên xương đòn.
Đây là hạch phản ứng viêm, sờ sẽ mềm, sưng đau, hạch sẽ tự hết sau vài ngày.
Nên phụ huynh cũng không cần quá lo lắng.
Đau đầu, đau cơ khớp, buồn nôn.
Các triệu chứng này khá hiếm gặp.
Tuy nhiên, trong khoảng thời gian sau tiêm 30 phút.
Phụ huynh nên quan sát các biểu hiện này, kịp thời báo bác sĩ.
Ngoài ra ở nhà, cha mẹ nên cho trẻ uống orezon và nước ép hoa quả để bù dịch.
Thường xảy ra sau tiêm, thậm chí 24 tiếng sau tiêm.
Biểu hiện ở trẻ là phát ban, ngứa, buồn nôn, nôn, phù mí mắt, phù mặt, tay chân.
Nặng hơn là khó thở, loạn nhịp tim.
Phụ huynh cần quan sát để báo bác sĩ ngay khi có biểu hiện.
Viêm cơ tim tỷ lệ rất thấp.
Biểu hiện sau khi tiêm vaccine về trong 3 ngày.
Con đau ngực trái và đau lan lên cổ, vai trái, cánh tay.
Thì phụ huynh cần đưa trẻ nhập viện để siêu âm tim.
Và làm các men tim đánh giá tổn thương cơ tim.
Vâng thưa quý vị, hy vọng những lưu ý vừa rồi là kiến thức bổ ích đối với bậc phụ huynh.
Để có thể xử trí nhanh và điều trị kịp thời cho trẻ khi gặp các tình huống tương tự.
Thưa quý vị, ngày 16 tháng 4, Thái Lan ghi nhận số ca tử vong theo ngày do COVID-19 cao kỷ lục trong năm.
Các chuyên gia cảnh báo Thái Lan sẽ chứng kiến những thay đổi đáng kể.
Về số ca bệnh nặng và tử vong do COVID-19 trong tuần tới.
Theo Trung tâm Thông tin COVID-19 của Thái Lan.
Số ca tử vong hàng ngày do COVID-19 đã tăng lên 125 ca.
Từ con số 119 ca trong ngày 15 tháng 4.
Là mức cao kỷ lục được ghi nhận trong năm nay.
Số ca nhiễm COVID-19 mới trong 24 giờ tại Thái Lan là gần 19.000 ca.
Số ca tử vong do COVID-19 từ đầu năm là hơn 5.000 người.
Bao gồm 125 trường hợp của ngày 16 tháng 4.
Chiếm 0,28% trong tổng số ca bệnh.
Theo Phó giáo sư tiến sĩ Nitipas Jiarakun.
Người đứng đầu bộ phận bệnh hô hấp và lao phổi của khoa Y tại Đại học Mahidol.
Các ca tử vong và bệnh nặng do COVID-19 vẫn duy trì ổn định.
Trong kỳ nghỉ lễ Tết cổ truyền Songkran.
Tuy nhiên, ông cảnh báo Thái Lan có thể ghi nhận sự thay đổi đáng kể.
Về số ca bệnh nặng và tử vong vào tuần tới.
Các quan chức y tế cấp cao Thái Lan dự đoán.
Các ca nhiễm mới có thể tăng lên từ 50.000 đến 100.000 ca một ngày.
Sau kỳ nghỉ lễ Songkran.
Với khả năng gia tăng những ca bệnh nặng.
Nếu người dân buông lỏng công tác phòng chống dịch bệnh.
Còn tại Trung Quốc, cuộc chạy đua ngăn COVID-19 của nước này.
Tại một số điểm nóng như Thượng Hải.
đang làm tắc nghẽn nhiều tuyến vận tải đường bộ và bến cảng.
Vô số nhà máy phải đóng cửa và ảnh hưởng tới chuỗi cung ứng toàn cầu.
Theo báo The Guardian, những bình luận từ Huawei.
Một trong các ông lớn công nghệ của Trung Quốc cho thấy.
Nỗi lo về tác động của dịch bệnh với kinh tế đang tăng cao hơn.
Khi quốc gia tỷ dân vẫn kiên trì chiến lược Zero Covid.
Phong tỏa thành phố Thượng Hải và nhiều nơi khác để khống chế dịch bệnh.
Trong bối cảnh lệnh phong tỏa tiếp tục áp dụng tại Thượng Hải.
Trung tâm tài chính và là nơi có cảng container lớn nhất thế giới.
Các nhà kinh tế đã cảnh báo về tổn thất to lớn.
Không chỉ với kinh tế Trung Quốc mà với cả chuỗi cung ứng toàn cầu.
Họ cho rằng ngay cả khi lệnh phong tỏa chỉ duy trì trong tháng 4 này.
Thượng Hải vẫn sẽ mất 6% GDP, tương đương mất 2% GDP cả nước.
Bà Iris Pang, chuyên gia kinh tế tại ngân hàng ING Hà Lan cho rằng.
Điều đó sẽ khiến mục tiêu tăng trưởng kinh tế hàng năm của Trung Quốc.
Giảm gần 1% xuống còn 4,6.
Tháng trước, Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường đặt mục tiêu tăng trưởng GDP của nước này.
Năm 2022 ở mức khoảng 5,5.
Trong khi đó, bà Alicia Garcia Herrero, nhà kinh tế trưởng phụ trách khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Tại ngân hàng đầu tư Natixis Pháp bình luận.
Chúng tôi dự đoán cứ mỗi tháng áp lệnh phong tỏa ở Trung Quốc.
Thì GDP hàng năm của nước này sẽ giảm.
0,5%. Ông Stephen Carr, giám đốc thương mại tại Pierpont.
Một trong những nhà khai thác cảng lớn nhất của Anh cho rằng.
Mọi sự gián đoạn tại một trung tâm thương mại lớn như Thượng Hải.
Đều sẽ có tác động lớn tới chuỗi cung ứng toàn cầu.
Tuần này, công ty Pegatron Đài Loan, nhà sản xuất iPhone chủ chốt của hãng Apple cho biết.
đã tạm dừng sản xuất tại hai nhà máy ở Thượng Hải và thành phố Côn Sơn.
Gần đó. Hơn 30 công ty Đài Loan cũng đã tạm ngưng hoạt động ít nhất đến tuần tới.
Các báo cáo trong tuần này cho biết.
Gần 500 tàu chở hàng phải neo ngoài khơi Thượng Hải do cảng chưa thể xử lý.
Ông Chen Xin, chủ một xưởng thêu gia đình ở tỉnh Quảng Đông cho biết.
Từ cuối tháng 3, ông đã không thể giao khoảng 70-80% đơn hàng vì khách không thể nhận.
Tình trạng gián đoạn tại các cảng khiến nhiều doanh nghiệp đối mặt với viễn cảnh cạn sạch hàng hóa.
Nếu tỉnh Quảng Đông vốn chiếm 13% sản lượng ô tô.
Và 15% sản lượng chip ở Trung Quốc cũng phong tỏa.
Thì cú sốc nguồn cung sẽ còn tồi tệ hơn nữa.
Chuyên gia kinh tế Garcia Herrero dự đoán.
Theo hãng tin Reuters, tuần trước, Phòng Thương mại châu Âu tại Trung Quốc.
Đã gửi thư cho chính phủ nước này cho biết.
Khoảng một nửa số công ty tại Đức, tại Trung Quốc đang gặp khó khăn với chuỗi cung ứng.
Nhiều công ty đang tìm cách tự giải nguy.
Hãng vận tải container Maersk Đan Mạch khuyến nghị.
Khách hàng chuyển hướng từ cảng Thượng Hải sang các cảng khác của Trung Quốc.
Trong khi đó, công ty Foxconn Interconnect Technology.
Thuộc tập đoàn Foxconn Đài Loan.
Duy trì hoạt động của nhà máy ở thành phố Côn Sơn theo chu trình khép kín.
Và chỉ vận hành 60 công suất.
Với sức ảnh hưởng nặng nề đến tình hình kinh tế do dịch bệnh căng thẳng và phong tỏa nghiêm ngặt.
Nhiều người đặt ra câu hỏi liệu chính sách Zero Covid có đem lại hiệu quả cho Trung Quốc trong tương lai.
Với Mỹ, số ca nhiễm COVID-19 tại đây đã bắt đầu tăng trở lại.
Sau khi giảm nhanh từ mốc đỉnh dịch được xác lập hồi tháng 1 vừa qua.
Thưa quý vị, tại thời điểm đỉnh dịch của sóng Omicron.
Số ca nhiễm tại Mỹ đã lên tới hàng trăm nghìn ca một ngày.
Tính trong tuần kết thúc ngày 14 tháng 4.
Số ca nhiễm trung bình theo ngày tại Mỹ 39.500.
Tăng so với mức 30.724 ca một ngày của 2 tuần trước đó.
Theo dữ liệu từ Đại học Johns Hopkins.
Gia tăng lây nhiễm rõ nhất là ở bờ đông.
Những bang có tỷ lệ số ca nhiễm mới cao nhất trong 14 ngày gần đây đều tập trung ở bờ đông.
Đặc biệt là vùng Đông Bắc.
Và thủ đô Washington DC.
Số ca nhiễm mới tăng gấp đôi kể từ đầu tháng này.
Tại bang Rhode Island và thủ đô Washington DC.
Với hình thức tự xét nghiệm tại nhà đang ngày một phổ biến.
Và dữ liệu thường không được cập nhật trong thống kê chính thức.
Con số người mắc trên thực tế có thể còn cao hơn nhiều.
Số ca nhiễm mới cũng tăng tại một số khu vực khác trên nước Mỹ.
Nhất là vùng Trung Tây, bang Illinois, Wisconsin và Michigan.
ghi nhận số trường hợp nhiễm mới tăng 40% trong 2 tuần qua.
Tuy nhiên, số ca nhiễm mới tính trên toàn nước Mỹ vẫn ở mức thấp.
Số ca nhập viện cũng được kiểm soát.
Trung bình mỗi ngày chỉ có tổng số 15.000 người thuộc diện bệnh nặng.
Phải điều trị tại bệnh viện.
Số ca tử vong tiếp tục giảm với trung bình 500 ca một ngày.
Giảm 25% so với thời điểm cuối tháng 3.
Cuối bản tin sẽ là thông tin về dự báo thời tiết. Thưa quý vị.
Khoảng đêm nay 17 tháng 4, gió mùa đông bắc được tăng cường.
Nên Bắc Bộ tiếp tục có mưa, trời chuyển rét.
Còn tại Tây Nguyên và Nam Bộ, ngày nắng, chiều tối có mưa rông cục bộ.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Sáng 17 tháng 4, không khí lạnh đã ảnh hưởng đến hết các nơi.
Ở phía Đông Bắc Bộ và một số nơi ở phía Tây Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Khoảng đêm nay đến 18 tháng 4, gió mùa đông bắc mạnh hơn.
Sau đó ảnh hưởng đến các nơi khác ở phía Tây Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ.
Và một số nơi ở Trung Trung Bộ.
Ở Bắc Bộ từ đêm nay đến 19 tháng 4, trời chuyển rét.
Nhiệt độ thấp nhất phổ biến 16 đến 19 độ.
Ở Bắc Trung Bộ, trời chuyển lạnh với nhiệt độ thấp nhất 18 đến 20 độ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp hội tụ gió trên cao.
Từ nay đến 18 tháng 4, ở khu vực Tây Bắc và Việt Bắc.
Có mưa vừa mưa to và rông, có nơi mưa rất to.
với lượng mưa phổ biến 70 110 mm, có nơi trên 120 mm.
Ở Đông Bắc, Đồng bằng Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
có mưa rào và rông, cục bộ có mưa vừa mưa to.
với lượng mưa 40 60 mm trên 24 h, có nơi trên 80 mm trên.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Đề phòng lũ quét sạt lở đất tại các tỉnh miền núi.
Và ngập úng tại các khu vực vùng trũng thấp.
Từ đêm nay ở Vịnh Bắc Bộ và khu vực Bắc Biển Đông.
Gió đông bắc mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Biển động, sóng biển cao từ 2 đến 3,5 mét.
Dự báo thời tiết từ ngày 17 đến 22 tháng 4.
Khu vực Bắc Bộ từ 17 đến 18 tháng 4.
có mưa rào và rông diện rộng.
Khu vực vùng núi và Trung Du có mưa vừa mưa to, có nơi mưa.
Từ 19 đến 22 tháng 4.
Ít mưa, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ.
Khu vực vùng núi từ 19 tháng 4 có mưa rào.
Ngày 21, 22 tháng 4, trưa chiều hưởng nắng.
Từ 17 đến 19 tháng 4 trời rét.
Từ 21 tháng 4, trời lạnh về đêm và sáng sớm.
Khu vực Trung Bộ từ 16 đến 18 tháng 4.
Khu vực Bắc Trung Bộ có mưa rào và rông.
cục bộ có mưa vừa mưa to, trời chuyển lạnh.
Khu vực phía Nam ngày trời nắng.
Chiều tối có mưa dông cục bộ.
Ngày 18 tháng 4.
Khu vực Trung Trung Bộ có mưa, mưa rào và rông.
Từ 19 đến 22 tháng 4 ít mưa, sáng sớm có sương mù.
Từ 21 tháng 4, trưa chiều trời nắng.
Chiều tối có mưa rông cục bộ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Từ 17 đến 22 tháng 4, ngày nắng.
Chiều tối có mưa rông cục bộ.
Thưa quý vị, với tình hình thời tiết hạ thấp trong vài ngày tới.
Quý vị và các bạn hãy nhớ giữ ấm cơ thể.
Cùng với đó là luôn thực hiện những quy định phòng chống dịch.
Như đeo khẩu trang hay thường xuyên xịt khuẩn.
Dù tình hình đã được kiểm soát.
Biện pháp này duy trì giúp chúng ta bảo vệ tối đa.
Nguy cơ lây nhiễm covid mười chín.
Vẫn luôn tiềm ẩn trong cộng đồng.
Bản tin của chúng tôi đến đây cũng xin được kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.